Tính đến 18 h ngày hôm nay 13 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 22 ca mắc COVID-19 mới.
Trong ngày hôm nay, nước ta cũng ghi nhận thêm 2 ca tử vong vì nhiễm COVID-19.
Tính đến 18 h ngày 13 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 22 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó 14 ca ghi nhận tại Đà Nẵng, 2 ca ghi nhận tại Quảng Nam, 1 ca ghi nhận tại Quảng Trị.
Và 5 ca tại Khánh Hòa được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Bộ Y tế công bố thêm 2 ca tử vong liên quan đến COVID-19 tại Việt Nam.
Đây là ca mắc COVID-19 tử vong thứ 19 và 20 tính từ khi dịch xảy ra ở Việt Nam.
Trong 905 ca mắc đã có số ca điều trị khỏi là 421 ca, số ca còn đang điều trị là 464 ca, số ca tử vong là 20 ca.
Ca tử vong thứ 19, bệnh nhân 623 là nữ, 83 tuổi, địa chỉ Điện Bàn, Quảng Nam.
Chẩn đoán tử vong COVID-19 biến chứng suy.
Hấp nặng, sốc nhiễm trùng, suy đa tạng không phục hồi trên bệnh nhân suy tủy, u đại tràng sigma, suy dinh dưỡng thể teo đét. Ca tử vong thứ 20, bệnh nhân 479 là nam 87 tuổi, địa chỉ Tư Nghĩa, Quảng Ngãi.
Chẩn đoán tử vong, nhiễm trùng vết mổ bàn chân trái trên bệnh nhân tăng huyết áp.
Đái tháo đường, suy tim do nhồi máu cơ tim cũ, suy đa tạng và mắc COVID-19.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 133.340 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 5.361 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 25.043 người, cách ly tại nhà, nơi lưu trú 102.936 người.